Xấu của bệnh, chúng tôi nhận được những lời.
Năn nỉ. Bác sĩ cố cứu cho.
Người nhà con. Chúng tôi chỉ biết.
Nhấn mạnh rằng đang cố hết sức cứu chữa đây.
Khi phải nghe tin báo tử.
Từ bác sĩ, ít ai bình tĩnh.
Mà nghe hết thông tin bác sĩ muốn báo.
Thường phải đợi một lúc cho người nhà bớt xúc động.
Thì mới báo tiếp ngày giờ mất.
Các thủ tục nhận thi hài.
Số điện thoại của trại hòm.
Và một lần nữa gửi lời chia buồn.
Sau này các bác sĩ thường gọi trước khi người bệnh tử vong.
Để nhắc thông báo tình hình cho gia đình biết trước.
Tuy nhiên, việc gọi điện báo tin xấu.
Cho gia đình bệnh nhân vẫn là một việc.
Nặng nhọc không ai muốn làm.
Việc thứ hai không ai muốn làm là.
Khâm liệm thi hài người xấu số.
Mà trong công việc vội vã hàng ngày.
Việc này được nói ngắn gọn là bó xác.
Sau những nỗ lực cấp cứu thất bại.
Người bệnh tử vong, trên monitor hiện lên.
Tim đã ngừng hoạt động. Điện tim là.
Một đường thẳng. Các bác sĩ sẽ chụp ảnh.
Gửi ra bên ngoài báo tin rồi làm.
Các thủ tục khâm liệm.
Sau cùng, một cuộc tiễn đưa.
Ảm đạm, hai nhân viên y tế.
Người kéo người đẩy thi hài.
Một nhân viên khử khuẩn đi sau phun chất.
Sát trùng. Chuyến đi cuối cùng của đời.
Người không thể vắng vẻ hơn nữa.
Không có người thân tiễn đưa.
Mấy ngày sau gia đình sẽ nhận về một hũ.
Tro cốt của người đã khuất. Những ngày.
Trong tâm dịch thật nặng nề.
Trở lại với thành phố Hà Nội.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Quận Bắc Tử Liêm đã yêu cầu lãnh đạo.
Ubnd phường Cổ Nhuế 1 giải trình.
Về vụ F chậm được đưa đi điều trị.
Do toàn thành phố quá tải vì covid mười chín.
Việc đưa ra thông tin sai lệch.
Như vậy, trong thời điểm dịch căng thẳng.
Sẽ khiến người dân cảm thấy hoang mang, lo sợ.
Sau khi có thông tin trên.
Lãnh đạo ubnd quận xác định.
Phát ngôn trên là không chính xác.
Đã yêu cầu lãnh đạo ubnd.
Phường Cổ Nhuế 1 giải trình bằng văn bản.
Toàn bộ nội dung trao đổi với báo chí.
Căn cứ vào giải trình.
Nghiêm túc xem xét giải quyết theo đúng quy định.
Về các ca nhiễm covid mười chín.
Quận này cho biết, ban chỉ đạo phòng chống dịch.
quận nhận được thông báo từ trung tâm kiểm soát
Bệnh tật tp Hà Nội về ba trường hợp.
Dương tính là NTN.
TQH và NTM.
có địa chỉ ở phòng bảy trăm mười hai
Ct 1A, thành phố Giao Lưu.
Tổ dân phố Hoàng 23.
Phường Cổ Nhuế 1.
Sau khi điều tra các ca bệnh.
Kết quả xác định gia đình bệnh nhân có 5 người.
Gồm 4 người lớn và một trẻ nhỏ.
Trong đó có 3 trường hợp f là.
Bố, mẹ và bà và hai trường hợp.
F1. Tuy nhiên gia đình.
Bệnh nhân có ý kiến chỉ đi điều trị khi.
Cháu nhỏ đi cùng. Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch quận chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Đã tuyên truyền vận động. Nhưng.
Gia đình vẫn mong muốn cả nhà được đi điều trị.
Cùng nhau. Cháu nhỏ và người ông.
Chưa được xác định dương tính.
đến mười chín h ngày mười tám tháng mười một
Cả gia đình đã được bệnh viện giã chiến Đền Lừ.
Tiếp nhận với điều kiện có bản cam kết tự nguyện.
Đi điều trị cùng gia đình.
Khi được hỏi lý do có phải thành phố đã quá tải.
Giường bệnh hay không, ông Chu Thanh Hà nói.
Đang quá tải và cho biết.
Trong chiều 18 tháng 11, Phượng đã làm.
Các thủ tục để đưa f đi.
Xong ông không trả lời câu hỏi toàn phường.
Hiện có bao nhiêu f mà chỉ cho biết.
Việc này đã được thông tin rộng rãi.
Theo công điện mới nhất của Hà Nội.
Người từ tp hcm, Long An.
Đồng Nai về Hà Nội mà tiêm.
Đủ hai mũi vaccine đã khỏi bệnh.
Chỉ cần tự theo dõi ở nhà, không phải tự cách ly.
Phó Chủ tịch Ubnd.
Quận Hoàn Kiếm Nguyễn Quốc Hoàn cho hay.
Sau công điện số 24 của Chủ tịch.
Ubnd tp Hà Nội, quận đã không yêu cầu.
Người về từ vùng dịch đã tiêm hai mũi vaccine.
hoặc khỏi bệnh phải tự cách ly.
Tại nhà nữa. Thay vào đó.
Những trường hợp này phải tự theo dõi sức khỏe ở nhà.
Những trường hợp tự theo dõi.
Ở nhà thì phụ thuộc cao vào tính tự giác.
Của người dân. Địa phương cũng chỉ nhắc nhở.
Và đề nghị họ tự chấp hành chủ trương phòng.
Chống dịch, đồng thời ra tổ covid.
Cộng đồng cùng vào cuộc giám sát.
Ông Hoàn thông tin. Phó Chủ tịch.
Ubnd quận Hoàn Kiếm cũng cho biết.
Trên địa bàn quận hiện có nhiều trường hợp.
Từ tp hcm và các tỉnh có dịch.
Ở phía nam về. Đối với những trường hợp này.
Quận cũng yêu cầu các phường nắm bắt.
Kiểm tra xem đã tiêm đủ hai mũi vaccine hay chưa.
Đồng thời yêu cầu họ thực hiện nghiêm.
Các quy định phòng dịch của trung ương.
Vào thành phố. Tuy nhiên, do phụ thuộc.
Vào tính tự giác của người dân.
Nên nếu họ không tuân thủ hoặc khai thông tin.
Không trung thực sẽ rất khó cho lực lượng chức năng.
Khi những trường hợp này xuất hiện.
Các ca dương tính với covid mười chín, ông Hoàn nói.
Ông Hoàn cho hay.
Vừa qua tại địa bàn phường Cửa Nam.
đã xuất hiện một ca dương tính.
Tuy nhiên trường hợp này không khai báo với địa phương.
Trong khi đi nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Khiến lực lượng chức năng rất vất vả.
Trong quá trình truy vết, khoanh vùng dịch.
Dịch bệnh lan man khiến cho việc trở lại trường học.
Của các em học sinh bị trì hoãn liên tục.
Mới đây, ông Chu Ngọc Anh cho biết.
Ngay khi hoàn thành việc tiêm chủng cho học sinh.
Cấp 2 và cấp 3 trên địa bàn.
Thành phố sẽ tính toán để các khu vực vùng xanh.
Mở lại trường học.
Về diễn biến dịch hiện nay.
Chủ tịch thành phố bày tỏ lo ngại.
Khi tỷ lệ F1 chuyển thành F có xu hướng tăng nhanh.
Tỷ lệ F1 trở thành F giai đoạn này.
Là 13,1%, tăng gần gấp đôi.
So với giai đoạn hồi tháng 10 là khoảng 7%.
Từ đó có thể thấy.
Vaccine bao phủ rộng hơn.
Nhưng tốc độ lây lan không giảm mà còn nhanh hơn trước.
Điều đáng mừng là số ca bệnh nặng ít.
Khi nhóm đối tượng nguy cơ đều đã được tiêm vaccine.
Ông Ngọc Anh nói.
Về kế hoạch cho học sinh đi học lại.
Lãnh đạo thành phố cho biết.
Khi Tổ chức Y tế Thế giới có khuyến cáo.
Cho lứa tuổi từ 12 đến 17 tuổi tiêm vaccine.
Thành phố đã xây dựng kế hoạch ngay.
Để tiêm cho học sinh khi vaccine được phân bổ.
Sau khi phủ được nhóm 12 đến 17 tuổi.
Việc đi học trở lại sẽ được thực hiện luôn.
Theo từng lứa tuổi.
Xong ông Ngọc Anh cũng đề nghị cử tri cảm thông.
Chia sẻ với thành phố.
Bởi ở giai đoạn trước đó.
Chuyên gia y tế thế giới vẫn chưa có khuyến cáo.
Thông tin chính thức về tác dụng của vaccine.
Lên từng độ tuổi gần như không rõ ràng.
Nên việc cho học sinh đi học lại.
Sẽ là nguy cơ rất cao do lượng học sinh.
Địa bàn lớn cộng với độ phủ vaccine chưa cao.
Chủ tịch Hà Nội cũng cho hay.
Và cuối tuần này, Hà Nội dự kiến.
Tiếp nhận 379 mũi vaccine.
Ngừa covid mười chín cho học sinh cấp trung học phổ thông.
Vào tuần sau.
Thành phố có thể tiếp tục nhận thêm.
Khoảng 309 mũi vaccine.
Cho học sinh cấp trung học cơ sở.
Dự kiến thứ Bảy tuần này.
Nhận được vaccine cho học sinh cấp ba.
Nếu tiêm đủ hết cho toàn bộ.
Thì dự kiến sang tuần sau là tính toán.
Cho học sinh cấp 3 ở các vùng xanh đi học.
Ông Ngọc Anh nói.
Thời gian gần đây.
Thông tin tại tỉnh Bình Dương xuất hiện tình trạng F ra đường.
Và tự điều trị.
Sau vài ngày đã trở lại làm việc.
Đã gây hoang mang cho người dân địa phương.
Việc f vô tư ra ngoài mua thuốc, đi làm.
Là điều không thể chấp nhận được trong thời điểm dịch bệnh hiện nay.
Trọ ở hẻm 85, khu phố 2.
Phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một cho biết.
Cách đây hơn một tuần.
Anh cảm thấy sức khỏe không ổn.
Nên tự test nhanh thì phát hiện mình dương tính.
Sau đó anh liền gọi điện báo chủ nhà.
Và liên hệ với bên y tế phường.
Đồng thời gọi điện cho vài người bạn từng nhiễm covid mười chín.
Để xin đơn thuốc.
Bản thân anh Hát cũng rất ý thức được mức độ nguy hiểm.
Của dịch bệnh, nhưng vì ở một mình.
Nên anh đành tự lo.
Bản thân bị f, biết đi lại có thể lây bệnh.
Cho người khác nên tôi cẩn thận đeo.
Hai khẩu trang phòng dịch mỗi khi ra ngoài.
Mua thuốc thực phẩm. Anh Hát nói và kể thêm.
Hiện tại khu nhà trọ của anh.
Có khá nhiều người nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên vì họ đã tiêm vaccine.
Nên bệnh chỉ ở mức độ nhẹ.
Những ngày gần đây, các hiệu thuốc trên địa bàn.
Luôn trong tình trạng đông khách.
Đáng nói, họ cùng mua các loại thuốc trị covid mười chín.
Theo kiểu tự lo.
Trong số này có không ít người đang là f.
Vẫn đi lại bình thường.
Bên cạnh tâm lý chủ quan vì đã tiêm đủ hai mũi.
Thì một số người còn giấu bệnh.
Không báo với chính quyền địa phương.
Khi mắc covid mười chín, họ chọn cách tự mua thuốc uống.
4 ngày sau thấy khỏe.
Liền đi làm như bình thường.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Rất đáng lo ngại.
Mới đây, Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Đã ban hành văn bản khẩn.
Gửi đến các trung tâm y tế huyện, thị xã, thành phố.
Nhấn mạnh không để f điều trị tại nhà.
Thiếu thuốc điều trị.
Song song đó phải tổ chức quản lý.
Theo dõi, giám sát tiến độ cấp phát.
Sử dụng thuốc đảm bảo hiệu quả.
Cho người mắc covid mười chín chăm sóc sức khỏe tại gia.
Để bảo vệ chính mình và gia đình.
Bà con hãy tiếp tục thực hiện.
Các biện pháp chống dịch đã được khuyến cáo.
Vừa qua, Bí thư Thành ủy.
Tp hcm chia sẻ rằng.
Khi nhìn lại cuộc chiến chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà số ca mắc không thể kiểm soát.
Việc để F1 cách ly tại nhà.
Được cho là giải pháp cuối cùng.
Với ông, nỗi lo lắng ám ảnh này vẫn còn hiện hữu.
Thành phố Hồ Chí Minh những ngày đầu tháng 7 năm 2021.
Số ca mắc tính ở con số hàng chục, hàng trăm.
Khi đó báo chí, mạng xã hội.
Chỉ ra hàng loạt bất cập.
Trong các khu cách ly tập trung.
Bộ phận thường trực đặc biệt.
Của Bộ Y tế hỗ trợ tp hcm.
Phòng chống covid mười chín đi kiểm tra.
Khu cách ly tập trung cũng ngao ngán.
Chỉ ra thực tế.
Khu B, việc bố trí phân luồng từ cổng vào.
Vị trí chốt chặn của lực lượng bảo vệ.
Vị trí các buồng đệm cho nhân viên y tế.
Chưa hợp lý.
Lúc này, công cuộc cách ly vận hành theo kiểu.
F1 đi từ một điểm nguy cơ thấp.
Hộ gia đình được đưa tới điểm nguy cơ cao.
Là khu cách ly.
Cũng lúc này, Bộ Y tế đề xuất.
thêm nhiều phương án chống nơi nhiễm chéo
Trong khu cách ly.
Nhưng rồi F1 khắp nơi.
Vẫn phải cách ly tập trung.
Thành phố Hồ Chí Minh những ngày cuối tháng 7 năm 2021.
Số ca mắc đã lên đến 4.000, 5.000 trường hợp mỗi ngày.
Lúc đó tp hcm đưa ra thí điểm.
Cách ly F1 tại nhà.
Tuân thủ quy định của Bộ Y tế đưa ra.
Thời điểm này.
Cách ly F1 tại nhà được xem là giải pháp cuối cùng của thành phố.
Vì số ca mắc mới vượt mức kiểm soát.
Khu cách ly, điều trị đều quá tải.
cuộc chiến chống dịch covid mười chín
Còn rất dài.
Nên chăng các địa phương mạnh dạn thay đổi?
Để chủ động trong bài toán cách ly F1 tại nhà.
Nên hiểu, cách ly F1 tại nhà.
Là giải pháp được đánh giá phù hợp.
Với tình hình mới, hỗ trợ giảm tài.
Tạo tâm lý thoải mái cho mỗi người.
Mỗi nhà. Đừng nên bị động.
Để rồi cách ly F1 tại nhà trở thành giải pháp cuối cùng.
Thưa quý vị, dịch bệnh lại đang tấn công.
Rất mạnh vào cả nước, đặc biệt là.
Hai thành phố lớn là thành phố Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà nước đang ngày đêm tìm ra các biện pháp.
Chống dịch mới, hợp lý hơn, hiệu quả hơn.
Muốn quay lại trạng thái bình thường mới sớm nhất.
Người dân phải cùng thành phố nỗ lực.
Ý thức thật cao trong công tác chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính mời quý vị khán giả đăng ký.
Kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để cập nhật những thông tin COVID-19 mới nhất.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Ở những bản tin COVID-19 lần sau.